Trong những chuyến đi biển đầu năm, ba tàu cá của ngư dân tỉnh Quảng Trị đã gặp sự cố mất lưới khi đánh bắt trên ngư trường truyền thống.
Nguyên nhân là do gặp phải một loại bùn lạ bám chặt vào lưới nên hàng chục tấm lưới đã bị chìm dưới biển.
Không kéo lên được, gây tổn thất hàng trăm triệu đồng, khiến cho ngư dân lo lắng.
Trước tình hình trên, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Trị vừa có báo cáo về tình hình tàu thuyền khai thác trên biển.
Bị ảnh hưởng bùn lạ đóng trên lưới gửi Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị.
Ngày 16 tháng 2, các tàu cá của ngư dân Quảng Trị gặp sự cố lưới bị dính loại bùn kỳ lạ.
Vẫn neo đậu tại cảng Cửa Việt, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Trước đó vào ngày 7 tháng 2, ba tàu cá mang số hiệu QT 93368 TS của ông Bùi Đình Mười.
Tàu cá của ông Bùi Đình Thuận mang số hiệu QT 96789 TS và tàu của ông Bùi Xuân Tấn QT 91119 TS.
Cùng chú tại thị trấn Cửa Việt, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị, ra khơi và dừng đánh bắt vào đêm mùng 8 tháng 2.
Cách bờ khoảng 15 hải lý. Tuy nhiên, cả ba tàu thả lưới xuống, nhưng khi thu lưới thì rất khó khăn và thiệt hại nặng. Chuyến biển đầu năm thì năm ngày mùng 7 tháng 2 thì chiều ngày mùng 7 tháng 2 thì nói chung là anh em thì cũng.
Đánh bắt cái nơi chồi nói chung khu vực ở Quảng Bình thì nói chung là cũng ra đó để mà đánh vắt lưới đầu.
Đầu tiên đã.
Mình đi khơi để mình đánh bắt, nhưng mà nói chung là vì đánh xuống thì gặp cái sự cố thì trong năm thì không có.
Nhưng mà ra ngoài năm nay thì tự nhiên thì không biết thì bùn hay là gì đấy.
Thì nói chung là bám vào cái chòi lưới thì làm lưới là nói chung là chìm mất hết toàn bộ.
Nhưng mà chìm hết cả lưới toàn bộ, nhưng nói chung là mình khắc phục và mình xử lý thì cũng kéo được một ít cho lưới thì kéo được 70%.
Còn hết 30% thì nói chung là cũng mất hết, mất.
Tàu của ông Mười bị mất lưới thiệt hại 240 triệu đồng.
Tàu cá của ông Bùi Xuân Tấn, chủ tàu QT 91119 TS bị mất trắng 40 treo lưới, ước tính thiệt hại hơn 300 triệu đồng.
Sau khi vớt vát được lưới lên, cả ba tàu rẽ hướng di chuyển vào bờ.
Riêng tàu của ông Bùi Đình Thuận do lưới bị dính bùn quá nặng khiến tàu mất cân bằng.
Cộng với thời tiết xấu đã làm tàu bị chìm, mất trắng toàn bộ tài sản.
tàu của ông bùi xuân tấn chủ tàu qt chín mươi một nghìn một trăm mười chín ts bị mất trắng bốn mươi treo lưới ước tính thiệt hại hơn ba trăm linh triệu đồng